Ngày 6 tháng 12, lễ khai trương trụ sở mới Trung tâm Văn hóa Việt Nam tại Lào được tổ chức trọng thể tại ngoại ô thủ đô Viêng Chăn, Lào.
Tham dự có đồng chí Kỳ Kẹo Khẩy Khăm Phị Thun, Bí thư Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Bộ trưởng Thông tin Văn hóa và Du lịch Lào.
Đại sứ Việt Nam tại Lào Nguyễn Bá Hùng cùng đại diện các ban bộ ngành của Lào.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện yêu cầu cán bộ nhân viên Trung tâm Văn hóa Việt Nam tại Lào.
Quản lý khai thác có hiệu quả công trình để nơi đây thực sự là nơi giao lưu, quảng bá văn hóa Việt Nam ra nước ngoài.
Trụ sở mới Trung tâm Văn hóa Việt Nam tại Lào được xây dựng trên diện tích gần 1,4 hectare, gồm tòa nhà cao 3 tầng.
Diện tích xây dựng gần 4.000 m hai khi hoàn thành, là nơi tổ chức các sự kiện thường xuyên như lớp dạy tiếng Việt.
Múa dân tộc, võ cổ truyền, triển lãm văn hóa nghệ thuật theo chuyên đề, hoạt động thư viện phục vụ việc tra cứu các lĩnh vực liên quan đến Việt Nam.
Các chương trình nghệ thuật thường kỳ, giới thiệu văn hóa ẩm thực Việt Nam, quảng bá xúc tiến du lịch.